Bệnh đạo ôn trên lúa đông xuân đang bùng phát ở hầu hết các cánh đồng của tỉnh Phú Yên.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh này.
Hiện bệnh đang tiếp tục lây lan mạnh, nguy cơ ảnh hưởng lớn đến năng suất, chất lượng và sản lượng vụ đông xuân.
Vụ đông xuân 2016 2017, nông dân tỉnh Phú Yên gieo xạ 26.500 ha lúa.
Từ trước Tết Nguyên đán đến nay thời tiết lạnh, âm u, sáng sớm có sương mù và kéo dài nhiều ngày.
Làm bệnh đạo ôn phát sinh mạnh trên cây lúa với tỷ lệ từ 5 đến 8% lá.
Nặng nhất là ở các cánh đồng lúa xã Xuân Phước, huyện miền núi Đông Xuân, Hòa Mỹ Tây, Hòa Mỹ Thịnh, huyện Tây Hòa.
Mặc dù nông dân đã tích cực phun thuốc và áp dụng nhiều phương pháp phòng chống.
Nhưng bệnh vẫn chưa có dấu hiệu giảm, thậm chí còn đang lây lan ra diện rộng do thời tiết tiếp tục diễn biến phức tạp.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên, các giống lúa bị bệnh đạo ôn chủ yếu là MT10, ML48, DV108, ML49.
Hiện lúa ở giai đoạn cuối đẻ nhánh, làm đồng, tán lá phát triển che phủ.
Tăng độ ẩm trong ruộng càng tạo điều kiện cho bệnh đạo ôn lây lan và gây hại.
Nông dân cần tích cực chăm sóc, làm cỏ, bón phân cân đối và dùng các thuốc đặc trị để khống chế bệnh. Để mà quản lý cái bệnh đạo ôn này có hiệu quả thì chúng tôi khuyến cáo.
Đặc biệt ở các cái vùng mà đã bị nhiễm bệnh thì cần phải hạn chế bón lượng đạm, nên giữ nước trên đồng ruộng và tăng cường bón thêm kali.
Nhìn chung thì với cái điều kiện thời tiết như hiện nay và với cái tình hình sinh trưởng của cây lúa.
Quá xanh tốt như hiện tại thì chúng tôi nghĩ rằng trong thời gian tới, không riêng gì ở huyện Đồng Xuân.
Ở huyện Tây Hòa mà một số huyện khác như là Phú Hòa, Đông Hòa, thành phố Tuy Hòa, vân vân.
Thì vẫn có nguy cơ bị bệnh đạo ôn cao.
Do các yếu tố bất lợi về thời tiết, vụ lúa đông xuân năm 2016 2017, nông dân tỉnh Phú Yên cắt giảm 435 ha.
So với cùng kỳ vụ trước để chuyển sang cây trồng khác hoặc bỏ trống đồng ruộng, chủ yếu là bị ngập nước dài ngày.
vụ đông xuân hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Năng suất lúa của tỉnh Phú Yên đạt trung bình 68,2 tạ trên một hectare.
Theo dự báo của ngành nông nghiệp tỉnh, ngoài lúa bị nhiễm bệnh đạo ôn trong thời kỳ đẻ nhánh, làm đồng.
Tình trạng chuột cắn phá và ốc biêu vàng gây hại như hiện nay sẽ làm giảm năng suất lúa ít nhất từ 1 đến 2 tạ trên 1 hectare so với cùng kỳ.